Tại thành phố Đà Nẵng, nhiều năm qua, các cựu chiến binh, tổ trưởng tổ dân phố, trưởng ban công tác mặt trận bảo vệ dân phố.
Tại một số phường của quận Liên Triểu đã tự nguyện tham gia gác chắn tàu qua các đường ngang dân sinh.
Trên tuyến đường sắt đoạn từ chân đèo Hải Vân đến cầu vượt Ngô Sĩ Liên.
Để đảm bảo không xảy ra tai nạn giao thông đường sắt, mang lại sự bình yên cho nhân dân.
Hơn 60 tuổi nhưng ông Lê Thú, trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã có 20 năm tham gia nhiều chức trách ở địa phương như chi hội trưởng hội nông dân, tổ trưởng dân phố, trưởng ban công tác mặt trận.
hơn sáu mươi tuổi nhưng ông lê thú trú tại phường hòa hiệp nam quận liên triều thành phố đà nẵng

hơn sáu mươi tuổi nhưng ông lê thú trú tại phường hòa hiệp nam quận liên triều thành phố đà nẵng
đã qua hai mươi năm tham gia nhiều chức trách ở địa phương như chi hội trưởng hội nông dân tổ trưởng dân phố trưởng ban công tác mặt trận

đã qua hai mươi năm tham gia nhiều chức trách ở địa phương như chi hội trưởng hội nông dân tổ trưởng dân phố trưởng ban công tác mặt trận